Những tấm lòng nhân ái, nghĩa cử cao đẹp, tương thân tương ái về vật chất hay tinh thần đều đáng quý và trân trọng.
Chúng tôi đang muốn nói đến một tập thể cán bộ, đảng viên và nhân dân quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Đã đóng góp để xây dựng một trường mầm non nông thôn trị giá 3,9 tỷ đồng tại huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Theo chủ trương cùng chung tay xây dựng nông thôn mới. Ngày 26 tháng 10 tại xã Đoàn Lập.
chúng tôi đang muốn nói đến một tập thể cán bộ đảng viên và nhân dân quận hồng bàng thành phố hải phòng
Có diện tích 38 m hai, các phòng kho, giặt là, khu vệ sinh và khu sân chơi, vườn hoa.
Trong đó hạng mục xây dựng có giá trị 2,6 tỷ đồng.
Hạng mục sân vườn và các công trình phụ trợ có trị giá 1,3 tỷ đồng.
Dự kiến công trình hoàn thành và đón hơn 100 trẻ em trong độ tuổi mầm non.
Ở khu vực có đông đảo bà con Công giáo này vào học và chăm sóc trong năm học hai nghìn hai mươi.